Bộ Y tế cho biết trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Nhu cầu sử dụng bộ xét nghiệm SARS-CoV-2, máy SPO2 tăng cao dẫn đến việc khan hiếm nguồn cung.
Có hiện tượng là đầu cơ găm hàng hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán bất hợp lý.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên vừa ký văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương về việc đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ cho phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể như sau.
Đối với các đơn vị sản xuất kinh doanh trang thiết bị y tế, chủ động tăng cường hoạt động sản xuất kinh doanh.
Khả năng cung ứng trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín, đặc biệt đối với bộ xét nghiệm sars cov hai.
Máy đo nồng độ bão hòa oxy trong máu SPO2, đảm bảo bình ổn các giá các trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá khi nhu cầu trong nước đang tăng cao, gây khan hiếm thị trường.
Về phía các cơ quan chức năng, quản lý thị trường.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết.
Kiểm tra các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường để đầu cơ găm hàng.
Mua gom hàng hóa hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín bất hợp lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.